Theo dự báo, từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 8, trên địa bàn tỉnh Yên Bái có mưa to, có khả năng xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Từ ngày 5 tháng 8, trên sông Thao đã xuất hiện một đợt lũ với biên độ từ 2 đến 4 mét.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất, giảm thiểu thiệt hại, đặc biệt là thiệt hại về người.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái yêu cầu các sở ngành thành viên, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố triển khai các phương án chủ động ứng phó với diễn biến của mưa lũ, lũ quét và sạt lở đất.
Theo đó, cần theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ và thông tin cảnh báo lũ quét, sạt lở đất.
Bằng mọi hình thức thông tin kịp thời, đầy đủ đến các cấp chính quyền, người dân biết, chủ động phòng tránh.
Ủy ban nhân dân, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cấp xã huy động lực lượng xung kích.
Cùng với lực lượng dân quân tự vệ làm nòng cốt.
Triển khai kiểm tra, rà soát những khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Các hộ dân sống ven sông suối kịp thời phát hiện những biểu hiện bất thường, các sự cố.
Báo cáo chính quyền và thông tin đến người dân để chủ động phòng tránh.
Sẵn sàng các phương án ứng phó, đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của người dân khi có tình huống xảy ra.
Đặc biệt lưu ý những khu vực dân cư đã xảy ra lũ quét, sạt lở đất trong cuối tháng 7 vừa qua.
Tổ chức trực ban nghiêm túc.
Các lực lượng canh gác hướng dẫn người dân và phương tiện qua lại các hầm tràn.
Các đoạn đường giao thông bị ngập có nguy cơ xảy ra đá lăn, bến đò ngang, đò dọc để đảm bảo an toàn.
Chủ động các biện pháp sẵn sàng ứng phó mưa lũ, sạt lở đất, triển khai các lực lượng.
Phương tiện sẵn sàng ứng phó, cứu hộ cứu nạn khi có tình huống xấu xảy ra.